Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ mà bốn thanh niên có tuổi đời từ 22 đến 28 tuổi đã dùng hung khí chém một thanh niên khác bị thương nặng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 36 năm tù cho 4 bị cáo cùng ngụ tại xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân, vào khoảng 22 h ngày 22 tháng 2, Dương Văn Thôi, 22 tuổi, ngụ huyện Phú Quốc, đến nhà trọ ở ấp Suối Lớn, xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc, nhậu với mấy người anh ruột thì xảy ra mâu thuẫn với Thường.
Sau đó, Thường bị Thôi đuổi đánh nhưng không trúng nên Thôi bỏ ra về. Tức giận, Thường điện thoại báo cho Khang, Trung và Phúc mang theo hung khí đến tìm Thôi đánh để trả thù.
Trên đường đi, Thôi thấy nhóm của Khang mang theo hung.
Khí nên bỏ chạy vào con hẻm gần đó trốn nhưng đã bị đối tượng này chạy xe máy đuổi kịp.
Lúc này, Thường và Khang nhảy xuống xe, dùng khúc gỗ và búa đánh vào đầu, làm Thôi bất tỉnh té xuống đường.
Theo kết quả giám định pháp y, Thôi bị thương tật 68%. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Khang 12 năm tù, Thường 10 năm tù, Trung 7 năm tù và Phúc 7 năm tù và buộc các bị cáo bồi thường cho bị hại trên 100 triệu đồng.